Anh đã công bố hơn 50 biện pháp trừng phạt mới đối với Nga trong bối cảnh ngày 24 tháng 2 sẽ đánh dấu 2 năm xảy ra xung đột Nga-Ukraine.
Theo thông báo của Bộ Ngoại giao Anh, những biện pháp trừng phạt nói trên nhắm tới 14 thực thể và cá nhân liên quan đến hoạt động sản xuất đạn dược và vũ khí như hệ thống phóng rocket, tên lửa và các loại chất nổ.
Trong danh sách này có nhà máy sản xuất vũ khí Sverdlov của Nga, các công ty điện tử, kinh doanh kim cương, dầu mỏ của Nga.
Bên cạnh đó có một công ty của Thổ Nhĩ Kỳ, ba công ty của Trung Quốc và hai thực thể ở Belarus.
Cho đến nay, Anh đã áp đặt trừng phạt đối với tổng cộng 2.000 cá nhân, công ty và nhóm liên quan đến xung đột Nga-Ukraine.